Chào và mời quý vị cùng cập nhật các tin tức trong bản tin 113 online lúc 15 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ Bình Phước.
Một vụ ẩu đả trong lúc đang nhậu do ghen tuông nên xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, một người tử vong tại chỗ và hai người bị thương nặng.
Vụ án mạng vừa xảy ra tại thôn 3 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 20 tháng 11, Vũ Văn Chính 17 tuổi, Lương Văn Mạnh 18 tuổi.
Và Ngô Hà Hoàng Anh 18 tuổi và một số người khác tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, khi đang nhậu, giữa Chính và Hoàng Anh xảy ra mâu thuẫn.
Vì chuyện cả hai cùng thích một người con gái khác.
Thấy Chính và Hoàng Anh đánh nhau, Mạnh cũng xông vào cùng bạn đánh Hoàng Anh.
Trong lúc hỗn chiến, Mạnh bị Hoàng Anh dùng kéo đâm tử vong tại chỗ.
Chính bị thương nặng, đối tượng Hoàng Anh cũng bị dao đâm phải đưa đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Bình Phước tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Hà Tĩnh cũng xảy ra một vụ tranh giành địa bàn đánh bắt cá, một người bị bắn chết.
Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối với Trần Minh Trường.
Sinh năm 1988, trú tại xã Vượng Lộc, huyện Can Lộc và triệu tập các đối tượng có liên quan.
Để điều tra và làm rõ về hành vi dùng súng tự chế bắn chết người.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, phòng cảnh sát hình sự nhận được tin báo xảy ra vụ việc.
Anh Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Văn cùng chú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà.
Bị một số đối tượng dùng súng bắn khi đang đánh bắt cá trên sông Nghèn.
Hậu quả anh Nguyễn Văn Hòa bị chết khi đang trên đường đi cấp cứu.
Sau quá trình điều tra đến ngày 21 tháng 11, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng.
Trần Minh Trường sinh năm 1988 và triệu tập các đối tượng có liên quan.
Khám xét chỗ ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ thêm ba khẩu súng tự chế.
Cùng nhiều đạn bi và hai bình kích điện tự chế sử dụng đánh bắt cá.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận vào tối ngày 18 tháng 11, Trường cùng với em trai là Trần Minh Tuấn.
Sinh năm 1995 rủ nhau đi đánh bắt cá, khi đi mang theo một khẩu súng hơi và khoảng hơn 30 viên đạn trì.
Đến khoảng 22 giờ khi đến khu vực sông Nghèn đoạn qua cầu kênh Cạn và thì va chạm với thuyền của anh Nguyễn Văn Hòa.
Làm Trường ngã xuống sông. Khi trèo được lên thuyền, Trường đã lấy súng hướng nòng súng.
Về nhóm người anh Hòa.
Bắn liên tục 3 đến 4 phát rồi điều khiển thuyền chạy về phía cầu cánh cạn.
Hậu quả làm anh Hòa bị thương nặng và chết khi đang trên đường đi cấp cứu.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắc vừa kịp thời ngăn chặn một nhóm hàng chục thanh thiếu niên.
Mang theo bom xăng, mã tấu hẹn nhau hỗn chiến trong đêm gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng h 25 phút ngày 21 tháng mười một, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắc.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại đường Nguyễn Trí Thanh, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, có một nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Có biểu hiện gây dối trật tự công cộng.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát cơ động đã cử 6 cán bộ chiến sĩ ra nắm bắt tình hình.
Khi đến hiện trường, tổ công tác phát hiện nhóm thanh niên có khoảng 20 người.
Khi thấy lực lượng cảnh sát cơ động, các đối tượng đã dùng bom xăng, gạch đá tấn công.
Ngay lập tức phòng cảnh sát cơ động đã cử thêm 30 cán bộ chiến sĩ đến vây giáp.
Và bắt được 8 đối tượng, thu hai mã tấu, một dao phóng, một cây dựa, một dao nhọn, hai chai bom xăng đã cháy.
Các đối tượng ném ba chai.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đang hẹn để đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố hai bị can về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác xuất cảnh trái phép xảy ra tại xóm Kỳ Lạc, xã Quang Long, huyện Hạ Lan.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 12 tháng 11, tổ công tác của đồn biên phòng Quang Long.
Phối hợp với các đơn vị chức năng đang làm nhiệm vụ tại khu vực mốc 888 thuộc xóm Kỳ Lạc.
Xã Quang Long, huyện Hạ Lan đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Thẩm Như Ninh.
Sinh năm 1971, trú tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc về hành vi phạm tội môi giới.
Cho người khác xuất cảnh trái phép và Hà Văn Đồng sinh năm 1975, trú tại huyện Hạ Lan.
Về hành vi phạm tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm cá cược bóng đá ăn thua bằng tiền trong quán cà phê trên quốc lộ 91.
Vừa bị công an tp Long Xuyên, tỉnh An Giang triệt phá và thu giữ trên 85 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 21 tháng 11 tại quán cà phê Tuyết Hân trên tuyến quốc lộ.
91 thuộc phường Mỹ Thạnh. Đội cảnh sát hình sự công an tp Long Xuyên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện bắt quả tăng Trần Thanh Hữu sinh năm 1982, trú tại phường Mỹ Thạnh.
Đang tổ chức.
Cho nhiều người tham gia đánh bạc bằng hình thức cá cược bóng đá ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ một cuốn sổ ghi thông tin cá cược bóng đá.
Gần mười sáu triệu đồng trên người Hữu, 20 xe mô tô, 23 điện thoại di động và trên 70 triệu đồng.
Trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Đồng thời đưa 24 đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Hữu khai nhận khoảng 2 tuần nay, Hữu đến quán cà phê trên.
Và tổ chức ghi cá cược bóng đá ăn thua bằng tiền cho những người uống cà phê tại đây.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng lật xe khách dừng nằm xảy ra trên quốc lộ 6.
Ở tỉnh Hòa Bình khiến hai người tử vong và mười người khác bị thương.
Lực lượng công an đã xác định nguyên nhân ban đầu là do xe mất phanh khi xuống dốc.
Đến trưa nay, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vẫn đang cứu hộ cứu nạn chiếc xe khách dường nằm gặp nạn.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 20 phút sáng ngày 22 tháng 11.
Tại km 118 500 quốc lộ 6 thuộc địa phận xóm Tầm Bát, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Thời điểm trên, chiếc xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 20B 091.
Chở 35 khách do anh Nguyễn Đức Phụng chú tại tỉnh Hòa Bình điều khiển, lưu thông theo hướng Sơn La đi Hà Nội.
Khi đến km 118 500, xe tông vào giải tôn chắn sóng phòng vệ mềm bên trái đường.
Sau đó tiếp tục tông vào miệng rãnh thoát nước bên phải đường cùng hướng rồi lật đổ nghiêng sang bên trái.
Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong và 10 người khác bị thương.
Sau 5 ngày ngăn đập nắn dòng vào lúc 7 giờ sáng nay ngày 22 tháng 11.
Các lực lượng quân đội, dân quân tự vệ và công an, các lực lượng khác.
Đã huy động người và phương tiện tổ chức ngăn sông.
Rào Trăng để tìm kiếm 12 nạn nhân mất tích còn lại dưới lòng sông.
4 giờ sáng nay, trên 200 cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Công an tỉnh.
Trường trung cấp 24 Biên phòng, Lữ đoàn Công binh 414, Lữ đoàn Thông tin 80, Quân khu 4.
Sở Giao thông Vận tải, Công ty Cổ phần Thủy điện Rào Trăng Ba, lực lượng dân quân huyện Phong Điền.
Và các lực lượng khác tổ chức hành quân từ thủy điện Rào Trăng 4 vào thủy điện Rào Trăng 3.
Để ngăn đập nắn dòng chảy.
Sau hơn 2 giờ với tinh thần trách nhiệm cao, các lực lượng đã ngăn dòng sông và nắn dòng chảy.
Một luồng khác để tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại dưới dòng sông.

Cho nên công việc cứu hộ cứu nạn có những lúc gián đoạn. Bây giờ thì cái việc cứu hộ cứu nạn xin được tiếp tục với yêu cầu là an toàn, khẩn trương và trách nhiệm với quy tắc cao nhất của các lực lượng để tìm kiếm cứu hộ cứu nạn 12 công nhân còn mất tích tại Rào Trăng. Để can đập nắn dòng được như sáng nay, trong thời gian qua, các lực lượng đã huy động tổng lực.
Từ phương tiện, nhân lực, đào đắp hàng trăm mét khối đất đá trên 300 rọ đá. Các lực lượng đã đào đắp ngăn đập với độ sâu hơn 3 m, rộng 5 m và dài hơn 150 m và ngăn dòng sông cao hơn 3,5 m, rộng 5 m, dài từ bờ sông này sang bờ sông kia trên 15 m. Sau khi ngăn đập xong, các lực lượng bắt đầu chuyển qua giai đoạn tìm kiếm các nạn nhân dưới lòng suối. Thì chúng tôi sẽ tiếp tục sử dụng chó nghiệp vụ để tiến hành tìm kiếm, đánh hơi, xác định các vị trí mà nạn nhân bị vùi lấp trong lòng sông Rào Trăng để giúp các lực lượng.
Ta tìm kiếm một cách nhanh nhất.
Qua 4 ngày nối lại công tác tìm kiếm những người mất tích ở Rào Trăng Ba, thì các lực lượng và đã huy động phương tiện kỹ thuật làm với tỷ trọng cao nhất, tích cực nhất.
Và có thể nói rằng đến giây phút này đã hoàn thành đến khoảng 90%.
Công tác là nắng dòng. Tranh thủ trời nắng giáo trong những ngày tới, Ban chỉ đạo tìm.
Kiếm nạn nhân huy động tổng lực về lực lượng, phương tiện, cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Để tổ chức tìm kiếm 12 công nhân mất tích còn lại.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Mai Công Đoàn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Minh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Việt, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m70 và có sẹo thẳng 2 cm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Bùi Quốc Việt.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m65, da ngăm đen và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có sự chuyển biến từ ngày mai.
Trời chuyển nhiều mây hơn và có mưa rào rải rác.
Đêm và sáng sớm trời rét với nền nhiệt độ trong hôm nay và ngày mai.
Giao động ở mức là từ 19 đến 27 độ và sẽ giảm nhẹ từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự, do tác động của không khí lạnh tăng cường nên trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông rải rác.
Đêm và sáng sớm trời chuyển rét với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ ở mức là 26 hai 29 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc có nơi cao hơn.
Không chỉ tại Bắc Bộ mà tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, mưa rông cũng sẽ gia tăng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại đây cũng giảm, ngày đêm ở mức là từ 19 đến 29 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa rào và dông vài nơi.
Nhưng từ ngày 24 thì mưa sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Tập trung nhiều tại phần phía bắc của khu vực.
Nên nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ, cao nhất trong hôm nay và ngày mai ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Và giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ trong những ngày tiếp theo.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Vẫn phổ biến có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc hay gió giật mạnh.
Ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ trưa chiều là từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Riêng ngày 25 thì mưa rông sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Trong cơn rông tiêm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực này sẽ có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày là 30 ba mươi bốn độ.